các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vaccine COVID-19. Kính chào quý vị và các bạn đã theo dõi chương trình trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Huyền Trang rất vui được đồng hành cùng quý vị và các bạn trong chương trình ngày hôm nay.
Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình, còn sau đây là nội dung chi tiết.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Tỉnh Lào Cai vừa phong tỏa tạm thời 5 nhà hàng, khách sạn tại khu du lịch Sapa.
Sau khi đón một đoàn du khách từ Hà Nội có thành viên mắc COVID-19.
Đoàn khách gồm 13 người đi trên 3 xe ô tô.
Xuất phát từ Hà Nội lên thẳng Sapa từ ngày mùng 4 tháng 11.
Tới ngày mùng 6 tháng 11 thì về Yên Bái và mùng 7 tháng 11 quay về Hà Nội.
Trong quá trình di chuyển, một trường hợp là lái xe có việc tách đoàn về trước.
Đây cũng là trường hợp đầu tiên tự phát hiện mắc COVID-19 qua xét nghiệm.
Hai thành viên về sau tự test nhanh cũng có kết quả dương tính.
Sau khi nắm được thông tin, Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 thị xã Sapa.
Đã lập tức tổ chức điều tra.
Truy vết, khoanh vùng, phong tỏa các địa điểm liên quan.
Tính đến 23 giờ ngày 8 tháng 11, đã ghi nhận 16 F1 và 59 F2.
Được cách ly, lấy mẫu xét nghiệm kịp thời.
Số ca mắc COVID-19 liên tục được ghi nhận ở Bình Định.
Ngành y tế tỉnh này đã chỉ đạo tất cả các bệnh viện, trung tâm y tế tuyến huyện.
Phải sẵn sàng tiếp nhận điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Bệnh nhân nặng được chuyển về Bệnh viện Đa khoa Bình Định để cứu chữa.
Chặn dịch COVID-19 và điều trị sớm cho ca mắc. Để chủ động.
bệnh viện đa khoa bình định đã điều trị thành công nhiều bệnh nhân có chuyển biến nặng
ông bnk mắc covid mười chín đã được điều trị
Ông BNK mắc COVID-19 đã được điều trị khỏi ở Tây Sơn, Bình Định cho biết.
Với phác đồ điều trị của Bộ Y tế, người bệnh không còn phải lo lắng.
Hơn nữa, bệnh nhân có thể điều trị ở ngay tuyến huyện.
Nếu có chuyển biến nặng sẽ được đưa lên bệnh viện tỉnh.
Bệnh nhân COVID-19 nặng ở Bình Định được điều trị tích cực.
Hiện hệ thống máy móc, oxy phục vụ cho điều trị bệnh nhân COVID-19.
Ở các huyện, thị xã, thành phố của Bình Định cơ bản được trang bị đầy đủ.
Bên cạnh đó, đang xây dựng kế hoạch thiết lập trạm y tế lưu động.
Tổ chăm sóc người mắc COVID-19 tại cộng đồng.
Và kế hoạch cung cấp đầy đủ oxy y tế cho các trạm y tế xã, phường, thị trấn khi dịch xảy ra nhiều.
Cùng với điều trị thì y tế địa phương cũng đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng.
Ngay sau khi nhận được vaccine từ Bộ Y tế, theo phương châm nhanh nhất, hiệu quả nhất và an toàn nhất.
Các huyện, thị xã, thành phố ở Bình Định tiếp tục tổ chức củng cố.
Mở rộng các điểm tiêm.
Ngoài bệnh viện nhằm đảm bảo an toàn cho bệnh viện và đạt tiến độ yêu cầu.
Ngành y tế cũng đã tiếp tục phối hợp với các địa phương và các đơn vị liên quan.
Ra soát tất cả những người về từ các tỉnh, thành phố có số ca mắc COVID-19 cao.
Như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Tăng cường chủ động giám sát, xét nghiệm các trường hợp có nguy cơ cao.
Nhất là các địa phương có người về từ các địa bàn trên và các địa bàn có mức độ dịch cấp.

Các trường hợp có dấu hiệu nghi ngờ mắc bệnh để phát hiện sớm.
Tổ chức cách ly, theo dõi sức khỏe phù hợp và xử lý kịp thời các ổ dịch COVID-19.
Ngày 9 tháng 11, Sở Y tế tp hcm cho biết, Sở sẽ kiểm tra công tác quản lý và cấp thuốc.
Cho bệnh nhân COVID-19 tại thành phố Thủ Đức và các quận, huyện.
Nếu phát hiện đơn vị nào không thực hiện cấp phát thuốc, không nghe điện thoại.
Khi người mắc bệnh COVID-19 gọi đến, Sở Y tế sẽ xử lý theo quy định.
Sở Y tế cũng sẽ bổ sung danh sách.
Các đội tình nguyện tham gia chăm sóc F0 ở các trạm y tế lưu động.
Đặc biệt, đối với 4 địa phương có số ca bệnh đang tăng là thành phố Thủ Đức,
Quận 12, quận Bình Tân và huyện Bình Chánh.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp hcm phối hợp với các đơn vị thường xuyên theo dõi.
Cập nhật số liệu ca mắc COVID-19 qua phần mềm CDS.
Đồng thời phân biệt số liệu ca bệnh từ PCR hoặc test nhanh.
Đảm bảo quản lý số liệu đầy đủ để kịp thời hạn chế gia tăng ca mắc trong cộng đồng.
Theo Sở Y tế Tp Hcm, nhiều lao động từ các tỉnh trở lại làm việc dương tính với SARS-CoV-2.
Do vậy, các đơn vị phối hợp với doanh nghiệp để nắm bắt thông tin.
Phát hiện sớm và xử lý kịp thời, tránh lây lan dịch bệnh.
Trung tâm Y tế tp Thủ Đức và quận, huyện tham mưu chính quyền địa phương.
Xem xét khu vực đủ điều kiện cách ly ca COVID-19 là người lao động.
Đặc biệt ở các khu vực nhà trọ nhằm hạn chế phát sinh dịch bệnh.
Sở Y tế Tp hcm cũng đề nghị các địa phương rà soát.
Kiểm tra số liệu tiêm vaccine ngừa COVID-19 trên địa bàn.
Đảm bảo tiêm vaccine đầy đủ cho người dân.
Và tổ chức tiêm vaccine ngay cho những người từ các tỉnh trở lại thành phố.
Bên cạnh đó, các quận, huyện và thành phố Thủ Đức báo cáo tiêm vaccine COVID-19 đợt 1.
Cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi, số liệu đến hết ngày 4 tháng 11.
Và gửi về cho CDC Tp hcm để tổng hợp.
Sau đó, Sở Y tế Tp Hcm tổ chức họp rút kinh nghiệm.
Để chuẩn bị triển khai kế hoạch tiêm đợt 2 cho trẻ.
Ngày 9 tháng 11, ông Nguyễn Văn Vĩnh Châu, Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm.
Ký ban hành văn bản hướng dẫn tạm thời thực hiện xét nghiệm COVID-19 tại thành phố.
Sở Y tế Tp Hcm yêu cầu ngành y tế 22 địa phương không xét nghiệm COVID-19 định kỳ.
Với quy mô toàn dân trên địa bàn.
Với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh trong 6 tháng.
Địa phương chỉ xét nghiệm người có ít nhất một trong các yếu tố sau.
Có triệu chứng nghi ngờ mắc COVID-19.
Cần điều tra dịch tễ, người đến từ địa bàn có dịch cấp độ 4.
Người thuộc diện phải cách ly y tế theo quy định.
Sở Y tế đề nghị các địa phương xét nghiệm giám sát đối với các khu vực nguy cơ.
Nhóm nguy cơ trên địa bàn dân cư theo kế hoạch giám sát định kỳ.
Ngẫu nhiên của Ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
Lấy mẫu xét nghiệm tại các khu vực nguy cơ cao như chợ đầu mối.
Chợ truyền thống, bến xe, siêu thị, cơ sở bảo trợ xã hội.
Ngoài ra, tùy tình hình thực tế mà Ban chỉ đạo phòng chống dịch quận.
Huyện có thể bổ sung thêm các khu vực nguy cơ trên địa bàn.
Nhóm nguy cơ là tiểu thương, nhân viên bán hàng, nhân viên bán vé.
Nhân viên bảo vệ, xe ôm, shipper thì tần suất xét nghiệm định kỳ hàng tháng.
Bằng phương pháp xét nghiệm RT-PCR, mẫu gộp 10.
Tỷ lệ lấy mẫu xét nghiệm tương ứng theo cấp độ dịch của phường, xã, thị trấn.
Địa phương ở cấp độ 1 xét nghiệm 10% đối tượng.
Địa phương ở cấp độ 2, xét nghiệm 20% đối tượng.
Địa phương ở cấp độ 3 và cấp độ 4, xét nghiệm 30% đối tượng.
Với các hộ gia đình trong khu vực cần điều tra dịch tễ theo quy trình xử lý F0 tại cộng đồng.
Xét nghiệm nhanh kháng nguyên đơn với tất cả F1 trong cùng hộ gia đình.
Và người sống trong phạm vi ổ dịch, không phân biệt tiền sử tiêm chủng hay tiền sử mắc COVID-19.
Người dân tự xét nghiệm hoặc nhân viên y tế làm nếu người dân không tự làm được.
Các tỉnh miền Tây và Tây Nguyên đang thống kê nhu cầu vaccine để trình Bộ Y tế xem xét phân bổ sớm.
Riêng Sóc Trăng, tiến độ tiêm đạt gần 100% dân số trong độ tuổi được chỉ định.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, Sở Y tế tỉnh Bạc Liêu đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine.
Để tạo miễn dịch cộng đồng.
Hiện Bạc Liêu có 544.921 người đã được tiêm vaccine mũi 1, đạt 81,9%.

Tăng gần 5% so với ngày trước.
Căn cứ tỷ lệ tiêm vaccine và tình hình F0 cộng đồng có dấu hiệu giảm.
Ủy ban Nhân dân Bạc Liêu hạ tỉnh xuống cấp độ dịch 3 vào ngày 9 tháng 11.
Để 100% người dân trong diện được chỉ định tiêm chủng.
Bạc Liêu đề nghị Bộ Y tế phân bổ khoảng 400.000 liều vaccine phòng COVID-19.
Đắk Lắk, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh cho biết.
Đã được Bộ Y tế phân bổ 12 đợt vaccine với 1.236.948 liều.
Tỉnh cần trên 2,7 triệu liều để tiêm cho gần 1,4 triệu người từ 18 tuổi trở lên.
Đắk Lắk đã tiêm 1.105.069 liều vaccine, đạt 89,4%.
Trong đó mũi 1 đạt 977.061 liều, đạt 71,4%.
Mũi 2 hơn 128.000 liều, đạt 9%.
Đắk Lắk đang tập trung vaccine cho một số huyện có tình hình dịch phức tạp.
Các chùm ca bệnh mới xuất hiện rải rác khắp các địa phương.
Chưa xác định được nguồn lây liên quan các chợ đầu mối.
Chợ buôn bán nhỏ lẻ, đồng bào dân tộc thiểu số, lái xe vận tải.
Để phủ vaccine mũi 1 theo chỉ đạo của chính phủ.
Đắk Lắk đề nghị Bộ Y tế bổ sung 1.285.000 liều cho nhóm từ 18 tuổi trở lên, 11 đến 17.
Tuổi cần 430.000 liều.
Địa phương này đã tiêm vaccine mũi 1 cho 394.616 trên 403.678 người.
Từ 18 tuổi trở lên, đạt 97.
Mũi 2 được 59.142 người, đạt 14,9%.
Theo ông Nguyễn Quang Hào, Phó Giám đốc phụ trách Sở Y tế Đắk Nông.
Địa phương đã cơ bản tiêm xong mũi 1 cho người từ 18 tuổi trở lên.
Sau khi có chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Y tế.
Địa phương đã khẩn trương xây dựng kế hoạch triển khai chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 2 cho người dân.
Tỉnh đang quyết liệt phòng chống dịch COVID-19 và đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine kịp thời.
Ông Hào nói.
Ngày 9 tháng 11, bác sĩ Huỳnh Thanh Tạo, giám đốc Bệnh viện Đa khoa Trần Văn Thời.
Huyện Trần Văn Thời, Cà Mau, xác nhận với báo Thanh Niên.
Việc bác sĩ HTQ, 48 tuổi, trưởng khoa liên chuyên khoa của Bệnh viện Đa khoa Trần Văn Thời là F1.
Đã cách ly tại khu dành riêng cho nhân viên y tế tại bệnh viện này đã trốn cách ly về nhà.
Cụ thể, báo này đưa tin, trưa ngày 8 tháng 11.
Bác sĩ HTQ, cư trú tại thị trấn Trần Văn Thời.
Là người chăm sóc trực tiếp cho bệnh nhân NTK, ngụ ở ấp Công nghiệp B, xã Khánh Hưng, huyện Trần Văn Thời.
Tại khoa liên khoa từ ngày 28 tháng 10 đến ngày 2 tháng 11.
Sau đó, bệnh nhân K được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Cà Mau điều trị.
Tại đây, bệnh nhân TTK được xét nghiệm test nhanh và làm RT-PCR dương tính với COVID vào ngày 3 tháng 10.
Qua xác định yếu tố nguy cơ lây nhiễm.
Bệnh viện ra quyết định cách ly bác sĩ Quy cùng 7 nhân viên y tế khác của đơn vị.
Từ ngày 3 đến ngày 16 tháng 11 tại khu cách ly của bệnh viện dành cho nhân viên y tế.
Tuy nhiên, đến khoảng 10 giờ ngày 8 tháng 11, bác sĩ Quy tự ý bỏ nơi cách ly tập trung về nhà.
Không báo cho bộ phận nào biết.
Bệnh viện sẽ tiến hành kiểm điểm xử lý vi phạm ngay sau khi bác sĩ Quy hoàn thành thời gian cách ly tại nhà.
Ở khóm 9, thị trấn Trần Văn Thời.
Tối 8 tháng 11, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ Dương Tấn Hiển.
Ký văn bản về cập nhật đánh giá cấp độ dịch.
Và tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo đó, cấp độ dịch của thành phố Cần Thơ nâng từ mức nguy cơ trung bình, cấp độ 2 màu vàng.
Lên nguy cơ cao, cấp độ 3, màu cam.
Từ ngày 22 tháng 10, số F0 ghi nhận tăng mạnh, từ 200 đến 400 ca mỗi ngày.
Đặc biệt, Cần Thơ liên tục ghi nhận ổ dịch mới tại các công ty ở khu công nghiệp Trà Nóc.
Khu vực đông dân cư, bệnh viện.
Ngày 8 tháng 11, Ủy ban nhân dân thành phố Cần Thơ.
Đã cập nhật cấp độ dịch tại thành phố tăng lên cấp 3.
Và áp dụng các biện pháp hành chính tương ứng cấp độ này từ ngày 11 tháng 11.
Theo đó, có 4 quận ở cấp 3, 5 quận huyện ở cấp 2.
Cấp xã có 8 đơn vị ở cấp 4, 16 đơn vị cấp 1, còn lại ở cấp 2 và 3.
Ngày 8 tháng 11, Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đã cập nhật cấp độ dịch tại thành phố.
Tăng lên cấp 3 và áp dụng các biện pháp hành chính tương ứng cấp độ này.
Từ ngày 11 tháng 11.
Theo đó, có 4 quận ở cấp 3, 5 quận huyện ở cấp 2.
Cấp xã có 8 đơn vị ở cấp 4, 16 đơn vị cấp 1, còn lại ở cấp 2 và 3.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.